Các tỉnh phía Đông Bắc Bộ trong những ngày tới được dự báo phổ biến có mưa rào và rông vài nơi.
Những cơn mưa rông tập trung xuất hiện về chiều tối và đêm.
Trong cơn rông, người dân phải nên cảnh giác với sấm sét và gió giật mạnh có thể đi kèm.
Ban ngày trời nắng và nhiệt độ cao nhất trong ngày tại khu vực.
Giá động chủ yếu từ khoảng 30 đến 33 độ, có nơi 34 độ.
Ở phía Tây Bắc Bộ cũng phổ biến có mưa rào và rông vài nơi.
Tập trung xuất hiện về chiều tối và đêm.
Trong cơn rông có nguy cơ xảy ra sấm sét và gió mạnh.
Ban ngày trời nắng và nhiệt độ cao nhất tại khu vực này sẽ ra động từ 30 đến 33 độ.
Có nơi 34 độ, thời tiết oi bức vào buổi trưa.
Lui xuống khu vực Trung Bộ, các tỉnh từ Thanh Hóa đến Thừa Thiên Huế.
Có mưa rào và rông vài nơi trong 3 ngày tới.
Mưa sẽ gia tăng từ khoảng ngày 13 trở đi.
Với nhiệt độ cao nhất trưa chiều mai là 30 cho đến 33 độ, có nơi cao hơn.
Sau đó sẽ giảm nhẹ trong 2 ngày tiếp theo.
Do ảnh hưởng của giải hội tụ nhiệt đới nối vùng áp thấp.
Ở trên Biển Đông nên khu vực các tỉnh từ Đà Nẵng cho đến Bình Thuận.
Có mưa rào và rông xảy ra nhiều nơi.
Dự báo trong giai đoạn 3 ngày tới, mưa rông tiếp tục xuất hiện.
Ở trên diện rộng tại khu vực này.
Trong đó cường độ mưa lớn hơn xuất hiện tập trung trong ngày 11 và 12 tháng 7.
Cục bộ có mưa to đến rất to với nhiệt độ cao nhất là 29 ba mươi hai độ.
Sang đến ngày 13, cường độ mưa sẽ giảm bớt, nhiệt độ tăng nhẹ.
Tại các tỉnh vùng cao Tây Nguyên liên tục có mưa rào và rông.
Do chịu tác động của gió Tây Nam có cường độ mạnh và rìa phía Nam.
Của giải hội tụ nhiệt đới, khả năng xuất hiện những điểm có mưa rông lớn là rất cao.
Đồng thời, thời gian mưa không chỉ về cuối ngày mà trong ngày.
Cũng có thể có lúc có mưa nắng gián đoạn.
Trong mưa rông có khả năng xảy ra lốc sét, mưa đá và gió giật mạnh.
Nguy cơ cao xảy ra lũ quét, sạt lở đất và ngập úng tại khu vực trũng thấp.
Nhiệt độ ở khu vực này không cao khi không quá mức 29 độ.
Nam Bộ cũng có mưa rông trong vòng 3 ngày tới.
Có khả năng xuất hiện những điểm có mưa rông lớn.
Trong mưa rông có khả năng xảy ra lốc sét, mưa đá và gió giật mạnh.
Nhiệt độ 3 ngày tới không quá mức là 32 độ.